Thông tin mới nhất về cơn bão số 3.
Trong 6 giờ vừa qua, bão số 3 hầu như ít dịch chuyển.
Vào hồi 20 h ngày hôm nay, ngày 17 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc.

Trên vùng biển phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
sáu mươi bảy mươi năm km trên giờ dựng cấp mười cấp mười một
Dự báo trong 24 giờ tới, bão số 3 di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 5 đến 10 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Đến 19 h ngày mai ngày 18 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc.

Trên khu vực phía đông Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp.
11, 12.

Vùng biển ngoài khơi phía tây nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
dật cấp mười một mười hai
Biển động rất mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Khu vực Bắc Biển Đông, vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Bao gồm các huyện đảo Bạch Long Vĩ, Cát Hải, Cô Tô, Vân Đồn.
Vùng ven biển Bắc Bộ.
Có mưa rông và gió giật mạnh.